Tại xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, tỉnh đoàn Yên Bái đã tổ chức các hoạt động khởi động tháng thanh niên năm 2000.
Và trao tặng tủ sách Đinh Hữu Dư cho các em trong xã.
Dịp này, tại 9 trên 9 huyện thị, thành phố, tuổi trẻ Yên Bái đã đồng loạt ra quân Ngày Chủ nhật xanh lần thứ nhất năm 2000.
Với hơn 350 công trình, phần việc, hoạt động.
Trong đó đã thực hiện bê tông hóa 2,5 km con đường em đến trường, thu gom được hơn 100 tấn rác thải, vỏ bao bì, thuốc bảo vệ thực vật.
Tổ chức vệ sinh làm sạch trên 120 km đường giao thông nông thôn và hiến trên 200 đơn vị máu.
Tại chương trình, Đoàn Thanh niên Thông tấn xã Việt Nam và tỉnh đoàn Yên Bái đã trao tặng tủ sách Đinh Hữu Dư.
Với 1.000 đầu sách dành cho lứa tuổi thiếu niên và khánh thành thư viện trường trung học cơ sở Nguyễn Thái Học, xã Minh Xuân.